Trong 2 ngày, ngày 28 và ngày 29 tháng 9, Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức Đại hội đại biểu.
Người Công giáo Việt Nam xây dựng và bảo vệ Tổ quốc cấp tỉnh lần thứ nhất nhiệm kỳ 2000.
Với sự tham dự của hơn 100 đại biểu, đại diện cho hơn 30.000 tín đồ Công giáo trên toàn địa bàn tỉnh.
Theo báo cáo của Ủy ban Đoàn kết Công giáo Lâm thời tỉnh Thái Nguyên, hiện đạo Công giáo tại Thái Nguyên đang phát triển.
Về mọi mặt với 9 giáo xứ, 53 họ giáo, 49 nhà thờ, nhà nguyện.
Trong những năm qua, tín đồ Công giáo trên địa bàn luôn tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước ở địa phương.
Trong công tác xã hội, nhiều giáo dân tiêu biểu không chỉ làm tròn bổn phận của một người con Chúa.
Mà còn thực hiện tốt vai trò trách nhiệm của công dân tham gia vào cấp ủy, hội đồng nhân dân.
Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể, hội quần chúng.
Được nhân dân, cộng đồng giáo dân tin tưởng, tín nhiệm.
Cũng tại đại hội, các đại biểu đã thông qua phương hướng nhiệm vụ phong trào thi đua yêu nước.
Trong đồng bào Công giáo và hoạt động của Ủy ban Đoàn kết Công giáo tỉnh Thái Nguyên nhiệm kỳ.
Đại hội cũng bầu ra Ban chấp hành Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam tỉnh Thái Nguyên khóa 1 gồm 27 người.
Ông Stefano Nguyễn Văn Thời được Đại hội tín nhiệm bầu làm Chủ tịch Ủy ban Đoàn kết Công giáo Việt Nam tỉnh Thái Nguyên, nhiệm kỳ.